Mở đầu là diễn biến mới nhất liên quan đến vụ vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Sáng nay, cơ quan điều tra đã khởi tố bị can, bắt tạm giam ông Trịnh Quang Trí, giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Đắk Lắk, gọi tắt là CDC Đắk Lắk, để phục vụ điều tra.
Ông Trí bị cáo buộc có hành vi sai phạm trong việc mua sắm bộ sinh phẩm xét nghiệm COVID-19 của công ty Việt Á, gây thiệt hại tài sản của nhà nước hơn 6 tỷ đồng.
Cùng bị khởi tố về tội danh trên còn có ông Trần Thanh Mỹ, trưởng phòng tài chính kế toán, ông Đặng Minh Tuyết, phó trưởng khoa xét nghiệm, bà Trần Thị Nguyên Hằng, nhân viên khoa xét nghiệm, Trần Thị Mai Anh, nhân viên khoa dược và Đinh Lê Lê Na, nhân viên kinh doanh của công ty Việt Á tại Đắk Lắk và Tây Nguyên.
Trong số các bị can nêu trên.
Ông Trần Thanh Mỹ và bà Trần Thị Nguyên Hằng bị bắt tạm giam.
CDC Đắk Lắc mua sắm hơn 63.000 bộ sinh phẩm xét nghiệm COVID-19, tổng giá trị hơn 13 tỷ đồng của công ty Việt Á.
Sau khi nhận được tiền thanh toán, công ty Việt Á đã chuyển vào tài khoản của Đinh Lê Lê Na để chi cho 4 trong 5 cá nhân tại CDC Đắk Lắk bị khởi tố trên hơn 3 tỷ đồng. Trưa nay, cơ quan chức năng đã thực hiện lệnh khám xét chỗ làm việc của các bị can tại CDC Đắk Lắk. Liu Danyang.
trước này cơ quan chức năng đã thực hiện lệnh khám xét chỗ làm việc của các bị can tại cdc đắk lắc
Lông chứa 1 kg ma túy đá. Hiện vụ việc đang được tiếp tục mở rộng điều tra. Liên tiếp gây ra nhiều vụ trộm cắp tài sản, trong đó có các tiệm vàng.
Đối tượng Nguyễn Văn Thành, trú tại huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An, vừa bị công an thành phố Vinh bắt giữ sau một thời gian xác lập chuyên án để đấu tranh.
Qua khám xét nơi ở của đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ nhiều lắc tay và dây chuyền vàng bạc.
Theo đó, tối ngày 18 tháng 2, Thành đột nhập vào cửa hàng vàng bạc Kim Công ở phường Lê Lợi, thành phố Vinh.
Cắt cửa phá kính lấy 13 khay.
Trong đó có nhiều nhẫn, lắc trị giá tài sản gần 200 triệu đồng.
Sau đó đối tượng tiếp tục đi tới một tiệm vàng khác trên địa bàn phường Lê Lợi.
đột nhập để trộm cắp tài sản nhưng bị chủ nhà phát hiện.
Cuối tháng 12 năm 2021, Thành cũng đột nhập cửa hàng điện thoại smartphone Vinh.
Trộm cắp 10 điện thoại di động và 5 máy tính bảng cùng nhiều phụ kiện khác có giá trị gần 100 triệu đồng.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng đã thừa nhận những hành vi phạm tội của mình.
Được biết, Nguyễn Văn Thành là đối tượng có tiền án về tội trộm cắp tài sản, vừa mãn hạn tù không lâu.
Với hành vi cướp tài sản, Nguyễn Xuân Cường và Nguyễn Hoàng Linh cùng chú tại quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàng Mai, Hà Nội tạm giữ hình sự.
Dù chỉ mới 16 tuổi nhưng hai đối tượng này vô cùng manh động.
Đã dùng chai bia vỡ để đâm người đi đường nhằm thực hiện trót lọt hành vi phạm tội của mình.
Ngày 11 tháng 5, Công an phường Hoàng Văn Thụ, quận Hoàng Mai nhận được tin trình báo về việc rạng sáng cùng ngày.
Một phụ nữ đi xe máy bị hai đối tượng nam giới đi xe máy áp sát đạp ngã rồi đập vỡ vỏ chai bia.
Đâm vào mặt nạn nhân, cướp chiếc túi sách bên trong có điện thoại di động, 8 triệu đồng và một số giấy tờ tùy thân.
Xác định tính chất đặc biệt nghiêm trọng của vụ án, các đối tượng gây án cực kỳ manh động.
Công an quận Hoàng Mai và phòng cảnh sát hình sự công an Hà Nội đã khẩn trương vào cuộc điều tra.
Bằng sự nỗ lực phá án, các trinh sát đã xác định và làm rõ hai đối tượng gây án là Nguyễn Xuân Cường và Nguyễn Hoàng Linh.
Đồng thời thu giữ tăng vật vụ án đã bị tiêu thụ tại địa bàn tỉnh Đắk Lắc.
Tiếp tục đấu tranh mở rộng cho thấy ngày 16 tháng 5 trên địa bàn huyện Hoài Đức.
Hai đối tượng này cũng đã gây ra vụ cướp tài sản của một phụ nữ đi xe máy trong đêm khuya.
Lại có thêm một vụ tai nạn thang máy đặc biệt nghiêm trọng khiến hai người tử vong vừa xảy ra tại Hà Nội.
Vụ việc này tiếp tục gióng lên hồi chuông cảnh báo trong việc đảm bảo an toàn với loại hình này.
Trong bối cảnh hiện nay, ngày càng có nhiều hộ gia đình sử dụng thang máy.
Hiện trường vụ rơi thang máy xảy ra tại ngõ 523 Kim Mã, phường Ngọc Khánh, quận Ba Đình, Hà Nội, khiến hai người tử vong.
Sự cố đã xảy ra khi thang máy bị trượt cáp rơi xuống đáy hố thang máy và đè lên nạn nhân trong quá trình sửa chữa.
Tại công trình khiến các nạn nhân tử vong.
Trước đó, vào tháng 10 năm 2021, cũng tại.
Phường Kim Mã đã xảy ra một tai nạn thương tâm khiến một nạn nhân thiệt mạng do gặp sự cố thang máy.
Những sự việc này khiến không ít người hoang mang lo lắng.
Đặc biệt, hiện nay thang máy ngày càng được nhiều hộ gia đình sử dụng.
Nhưng các biện pháp đảm bảo an toàn thì vẫn còn hạn chế.
Đối với người dân thì họ thường là chỉ lắp thang máy và không có để ý đến cái chuyện mà bảo dưỡng cũng như kiểm tra thường xuyên.
Mời một cái đơn vị có cái chức năng này để làm, để thực hiện cái điều này.
Và điều này cũng có thể xảy ra và khi mà các cái ở nhà dân thì chúng ta rất khó để quản lý.
Bởi vì đây là tài sản riêng của người dân và người dân có thể toàn quyền là sử dụng cũng như là.
Là quản lý cái tài sản của mình, và chúng ta cũng chỉ có thể tuyên truyền khuyến cáo các cái biện pháp an toàn.
Trên thực tế, rất nhiều các tình huống liên quan đến sự cố thang máy đã xảy ra.
Nguyên nhân xuất phát từ sự chủ quan của các ban quản lý tòa nhà trong công tác vận hành, bảo trì, bảo dưỡng thang máy.
Hay từ sự thiếu kỹ năng xử lý tình huống của đội ngũ.
Bảo vệ và của chính người dân.
Nếu mà có xảy ra sự cố trong cái lúc mà sử dụng thang máy thì đúng thực sự là tâm lý chung là sẽ rất là hoảng loạn, hoang mang và lo lắng.
Thực ra là mình cũng không biết xử lý ra sao cả, tại vì mình cũng chưa có kiến thức về đó.
Mình chỉ biết là trong thang máy nếu mà có sự cố xảy ra thì mình sẽ bấm cái nút gì đấy và có người đến hỗ trợ.
Chứ mình cũng chưa biết là phải làm thế nào.
Nhận định những nguy cơ gây tai nạn từ loại hình thang máy.

Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đều tổ chức các lớp tập huấn, tuyên truyền nhằm nâng cao kỹ năng cho người dân và các thành viên ban quản lý tòa nhà trong quá trình sử dụng thang máy.
Tuy nhiên trên thực tế, nhiều người dân vẫn chủ quan xem nhẹ những buổi tập huấn như thế này.
Tôi muốn là khuyến cáo các người dân là khi có sự cố tai nạn thang máy xảy ra thì phải thứ nhất là phải hết sức là bình tĩnh.
Không được hoang mang dao động và có những cái hành động mà nó làm trái với quy định.
Cái thứ hai là.
Gọi điện cho lực lượng chức năng để có cái hỗ trợ.
Hỗ trợ và sau khi thực hiện các cái quy trình an toàn đấy thì lực lượng chức năng sẽ xử lý các cái bước theo cái quy định.
Còn ngoài ra thì không được tự ý là tự trèo ra ngoài qua các cái cửa ô thang máy mà trong khi thang sự cố.
Chính vì những cái việc như thế đã dẫn đến những cái hậu quả là hết sức đáng tiếc đã xảy ra.
Không thể phủ nhận những tiện ích mà thang máy mang lại cho đời sống xã hội.
Nhưng rõ ràng những vụ tai nạn liên quan đến thang máy xảy ra trong thời gian qua.
Đã cho thấy, từ cơ quan chức năng và người dân cần nghiêm túc nhìn nhận, đánh giá.
Để có biện pháp đảm bảo an toàn trong sử dụng và bảo dưỡng thang máy.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm.
Dương Văn Thao sinh.
Năm 1985, hộ khẩu thường trú tại tổ 21, nay là tổ 15, phường Mai Dịch, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Về tội giết người. Đối tượng này cao 1m68 và có nốt ruồi cách 1 cm sau đuôi mắt phải.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội cũng ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Ngọc Hà.
Sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại 219 Nguyễn Văn Cừ, khu phố 14, phường Ngọc Trạo, thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa về tội đánh bạc.
Đối tượng này cao 1m70 và có sẹo chấm ngay mép trái.
Còn về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, Công an huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Đỗ Duy Ngọc sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thôn Lam Cầu, xã Hoài Thượng, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng cao 1m64 và có sẹo chấm ở đuôi mắt trái.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ.